từ một trăm linh lao động trở lên đối với người sử dụng lao động có sử dụng trên một lao động không kể lao động giao kết hợp đồng lao động theo bổ vụ hoặc một công việc nhất định có thời hạn dưới một tháng